Ban An toàn giao thông tp Hcm vừa tổ chức phổ biến tuyên truyền thông điệp.
Đã uống rượu không lái xe.
Đây là hoạt động trong khuôn khổ chương trình dự án.
vì an toàn giao thông đường bộ toàn cầu giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười chín
Thông điệp đã uống rượu bia không lái xe là hoạt động tiếp nối chiến dịch tuyên truyền.
Kết hợp tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm quy định nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
được triển khai từ năm hai nghìn mười
Hoạt động tuyên truyền đợt này tập trung thực hiện trên nền tảng chính.
Là YouTube và Facebook, đồng thời kết hợp thể nghiệm phương thức tuyên truyền.
Thông qua phương tiện điện thoại thông minh với website sapa com.
Khảo sát mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và thành phố Hà Nội cho thấy tỷ lệ nam giới.
Gây ra tới 80-90% các vụ tai nạn giao thông do uống rượu bia khi lái xe.
Khoảng thời gian xảy ra tai nạn phổ biến từ 18 h đến 24 h.
Với phương tiện tai nạn chủ yếu là xe máy.